Tôi còn không tin tưởng tôi nữa. Thì công việc dưới bãi thì là tôi bị thất sủng, tôi không còn được ấy công việc ở dưới bãi nữa.
Thì là quay ra tôi mới uống rượu và trong lúc uống rượu say thế là tôi mới bộc phát lên, tôi đi ra quán nước, tôi thấy có một cái kéo và tự nhiên tôi lấy cái kéo.
Đó và tôi đi, tôi chọc thủng lốp xe.
Trong thời gian gần đây, liên tục các vụ việc xâm hại đến tài sản cá nhân liên quan đến việc dừng đỗ xe ô tô liên tục xảy ra.
Các hành vi bôi sơn, viết bậy hay cạo xước sơn xe tưởng chừng chỉ với mục đích cảnh cáo chủ xe trong việc dừng đỗ, đừng gây cản trở đến hoạt động khác của cá nhân hoặc một cộng đồng dân cư.
Nhưng chính hành vi đó lại vi phạm pháp luật nghiêm trọng được quy định trong Bộ luật hình sự.
Cái vấn đề mà với đối tượng mà có hành vi xâm phạm ấy, ví dụ là tạt sơn rồi là làm hư hỏng tài sản vân vân thì nếu nhẹ thì cũng đối tượng có thể bị xử lý vi phạm hành chính về cái hành vi hủy hoại hoặc làm hư hỏng tài sản.
Và nặng hơn thì đối tượng này có thể bị xử lý về tội về hình sự, về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản quy định điều 178 Bộ luật Hình sự.
Và với tội này thì đối tượng hoàn toàn có thể phải chịu mức án tù và thậm chí mức án tù cao nhất có thể lên đến 20 năm.
Nếu như tài sản bị hủy hoại.
Có giá trị trên 500 triệu đồng.
Với điều kiện kinh tế phát triển như hiện nay, việc sở hữu một hay thậm chí hai chiếc xe ô tô không phải quá khó với nhiều gia đình.
Song có thể nói, chiếc xe vẫn là tài sản giá trị lớn.
Việc bị xâm hại như trên đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến chiếc xe, khiến chủ xe mất nhiều thời gian, công sức và tiền bạc để khắc phục.
Tuy nhiên, chính chủ xe cũng nên có ý thức tự bảo vệ tài sản của mình, nâng cao ý thức trong việc sử dụng phương tiện trong quá trình dừng đỗ xe.
Hiện tại chúng tôi giờ cũng gọi là bất khả kháng, không có một biện pháp nào cả.
Các cái bãi gửi xe có phép và không có phép ở quanh khu vực này gần như đã đầy xe thì không còn chỗ để gửi nữa.
Nếu mà muốn gửi thì phải đi rất là xa, điều rất bất tiện cho chúng tôi.
Chúng tôi vẫn bắt buộc vẫn phải để ở đây.
Mặc dù biết là cái lần chọc lốp xe này, lần phá hoại tài sản này có thể là không phải lần duy nhất, không phải là lần đầu tiên và lần cuối cùng.
Thứ nhất là cũng phải tuyên truyền về các thủ đoạn phạm tội của đối tượng.
Ví dụ như là trong cái thời gian gần đây cái thủ đoạn này nó rất phổ biến, nó xảy ra ở rất nhiều địa phương.
Tuy nhiên cũng có những người không biết bởi vì họ không theo dõi báo đài hoặc là phương tiện thông tin đại chúng thì họ cũng không biết.
Vì vậy cái việc tuyên truyền là rất quan trọng và đẩy mạnh việc tuyên truyền này sẽ góp phần phòng ngừa tội phạm có hiệu quả.
Thứ hai là cần điều tra xác minh và xử lý thật nghiêm những đối tượng có hành vi vi phạm như trên.
thậm chí những đối tượng hành vi phạm tội phải đưa ra xử lý trước pháp luật
Và đấy là coi như làm gương cho các đối tượng khác.
Thứ ba là các cơ quan chức năng cũng cần tính toán đến việc quy hoạch.
Bởi vì chúng ta thấy rằng là việc đỗ xe bây giờ nó rất khó khăn, đặc biệt đi vào nội thành.
Thế thì giữa cái việc mà sắp xếp người này rồi chỗ ở này thì cũng cần phải có quy hoạch về các bãi đỗ xe.
Đặc biệt là những khu vực có nhu cầu lớn.
Thì việc đó nó sẽ làm giảm cái việc đỗ xe tự phát ngoài đường và cũng giảm được những cái hiện tượng tiêu cực như trên.
Thưa quý vị, dừng đỗ xe ô tô ở những nơi công cộng.
Không có người trông coi như thế này.
Chủ xe không chỉ phải cảnh giác với các đối tượng phá hoại.
Mà đây còn là điều kiện phát sinh các loại tội phạm trộm cắp tài sản của xe ô tô và bên trong xe ô tô nữa.
Chỉ vài thao tác nhỏ, cùng với dụng cụ được mua với giá vài chục nghìn.
Kính ô tô tưởng chừng an toàn bị phá nát.
Đối tượng dễ dàng thực hiện hành vi trộm cắp trong thời gian ngắn.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc chương trình An ninh với cuộc sống ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.